Vào tối qua, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ công bố và đón nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đón nhận huân chương lao động hạng 3 và công bố điểm du lịch di tích quốc gia đặc biệt đền thờ Hai Bà Trưng.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã tới dự và trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho huyện Mê Linh.
Lễ công bố đón nhận huyện Mê Linh đạt chuẩn nông thôn mới là dịp để ghi nhận kết quả của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân huyện Mê Linh đạt được trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Kịp thời động viên các tầng lớp nhân dân huyện Mê Linh phát huy tinh thần đoàn kết.
Tiếp tục xây dựng nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu và phát triển đô thị.
Xây dựng huyện Mê Linh trở thành đô thị văn minh, hiện đại, từng bước tiệm cận và đạt các tiêu chí đô thị.
Để cùng với các huyện Đông Anh, Sóc Sơn sớm trở thành thành phố trực thuộc thủ đô ở phía bắc sông Hồng.
Cùng với việc tổ chức lễ công bố đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Huân chương lao động hạng ba, công nhận điểm du lịch di tích quốc gia đặc biệt đền thờ Hai Bà Trưng.
Huyện Mê Linh tổ chức chuỗi các hoạt động chào mừng diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 11 tháng 12 tại khu di tích quốc gia đặc biệt đền thờ Hai Bà Trưng.
Sáng ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 88.
Sau hơn một tháng học tập, nghiên cứu.
Khóa học đã hoàn thành chương trình theo đúng kế hoạch.
Tham gia khóa học lần này, các học viên đã được học tập, nghiên cứu, đồng thời đi thực tế.
Tọa đàm, trao đổi tại một số đơn vị quân đội và địa phương.
Những kiến thức được trang bị tại lớp bồi dưỡng sẽ là cơ sở lý luận và kinh nghiệm thực tiễn rất quý.
Để các học viên nâng cao trình độ nhận thức, khả năng tư duy, dự báo chiến lược và năng lực tham mưu.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh kết hợp với phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố, nâng cao niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng, sức mạnh của dân tộc, khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Bảo vệ Tổ quốc của lực lượng vũ trang.
Trên cơ sở đó vận dụng vào thực tiễn nhiệm vụ quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế xã hội.
Ở các ban, bộ, ngành trung ương, các đơn vị và địa phương. Thưa quý vị.
Trong những năm qua, quyền của người dân được tham gia, hỗ trợ trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Ngày càng tốt hơn, củng cố hơn nữa những nỗ lực và thành tựu trong việc bảo đảm quyền con người.
Tại Việt Nam. Điều này đã góp phần quan trọng giúp Việt Nam trúng cử trở thành một trong 14 thành viên.
của hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Cùng với các tỉnh thành trên cả nước, tỉnh Đắk Lắk đã và đang triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước về phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống của người dân.
Và đảm bảo các quyền cơ bản của công dân, an sinh xã hội, xóa đói, giảm nghèo.
Chính vì vậy, người dân nơi đây đã phát huy tốt vai trò của mình tại cộng đồng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kinh tế xã hội địa phương, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Và nhân kỷ niệm 74 năm Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua tuyên ngôn quốc tế nhân quyền.
ngày mười mười hai một nghìn chín trăm bốn mươi tám ngày mười mười hai hai nghìn hai mươi hai
Chúng tôi xin được mời quý vị cùng đến thăm phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk qua phóng sự sau.
Những năm qua, các già làng trưởng buôn ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Thường xuyên phối hợp với lực lượng công an phát huy vai trò, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong việc tuyên truyền vận động xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, chính quyền, tập hợp và động viên các tầng lớp nhân dân.
Tích cực lao động sản xuất, góp phần vào sự phát triển của địa phương.
đặc biệt giá trị về quyền con người về tự do dân chủ được chính quyền địa phương tôn trọng

Là chuyển tiền hàng hay là vay tiền. Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Võ Văn Hết, 28 tuổi, trú quận Liên Chiểu về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 26 tháng 8 trên đường Tô Hiệu và tại một khu trọ.
Ở đường Nguyễn Huy Tưởng, Hết đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Khi đang giao dịch mua bán ma túy với con nghiện, thu giữ 1,8 gam ma túy đá.
Gần 0,1 gam kentamin và gần 0,4 gam thuốc lắc.
Tòa nhân dân quận Liên Chiểu tuyên phạt Võ Văn Hết 4 năm 6 tháng tù.
Về tội mua bán và tàng trữ ma túy trái phép.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Phạm Văn Năm.
Chú tỉnh Bình Thuận đã bị công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài.
Cùng đối tượng đen chưa rõ lai lịch rủ nhau đến địa bàn huyện Thống Nhất.
Để xem ai sơ hở thì cướp giật tài sản.
Khi đi đến thị trấn Dầu Dây, phát hiện chị Lê Thị Hoài Trâm chú tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển xe máy để sơ hở chiếc điện thoại, Năm điều khiển xe áp sát.
Để đen giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ, còn Đen thì đã tẩu thoát.